Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ vừa ban hành kế hoạch tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng Xuân Kỷ Hợi 2019.
Theo đó, thì năm 2019 là năm lẻ, giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng do Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ chủ trì.
Và có sự tham gia của không quá 5 tỉnh theo đề án tổ chức giỗ tổ Hùng Vương hàng năm đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Theo kế hoạch, Giỗ Tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng Xuân Kỷ Hợi 2019 tổ chức chính trong 3 ngày.
Từ ngày 8 tháng 3 đến ngày 10 tháng 3 âm lịch tại khu di tích lịch sử Đền Hùng, thành phố Việt Trì và các xã phường vùng ven Đền Hùng.
Các di tích thờ Hùng Vương và các danh nhân danh tướng thời Hùng Vương trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Phần lễ gồm lễ dâng hương tưởng niệm các vua Hùng tại đền Thượng, lễ giỗ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân.
Và lễ dâng hương tưởng niệm tổ mẫu Âu Cơ, lễ rước kiệu về đền Hùng.
Phần hội gồm lễ hội văn hóa dân gian đường phố, chương trình nghệ thuật chào mừng, hội sách đất tổ và triển lãm ảnh nghệ thuật quê hương con người Phú Thọ, tổ chức trình diễn hát xoan, biểu diễn múa rối nước.
Tỉnh Phú Thọ cũng đã xây dựng các phương án bảo đảm an ninh trật tự, an toàn phòng chống cháy nổ, kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm, phương án chống ủn tắc, chen lấn xô đẩy và bảo đảm an toàn giao thông.
Đồng thời có các phương án cứu hộ cứu nạn, ứng phó kịp thời trong mọi tình huống khi có sự cố xảy ra.